Nhật ký của nhóc Alvin siêu quậy vừa ra mắt bạn đọc nhỏ tuổi mới đây là cuốn sách kể về cậu bé Alvin thông minh, hóm hỉnh, rất hiểu chuyện, gần gũi với gia đình và bạn bè, luôn biết giúp đỡ người khác.
Điều đặc biệt, tác giả của cuốn sách này là một cậu bé năm nay vừa tròn 13 tuổi. Cuốn sách đã để lại nhiều ấn tượng trong lòng độc giả nhỏ tuổi.
Nguyễn Khang Thịnh năm nay mới 13 tuổi, Khang Thịnh đam mê đọc sách từ nhỏ. Đặc biệt nhất, em có thể tự đọc hiểu những cuốn sách tiếng Anh hàng trăm trang từ khi còn đang học tiểu học.
Chính niềm đam mê đọc sách ấy đã tạo nên một Khang Thịnh có khả năng viết lách từ rất sớm.
Nhật ký của nhóc Alvin siêu quậy là tác phẩm sách đầu tay của Khang Thịnh, được em viết và hoàn thành trong gần 3 năm.
Với lời văn giản dị hóm hỉnh và tư duy logic sâu sắc, Khang Thịnh đã truyền cảm hứng đọc đến rất nhiều độc giả nhỏ tuổi.
Nhật ký của nhóc Alvin siêu quậy đã mang đến một thế giới tuổi thơ hạnh phúc, vui vẻ cùng nhiều ước mơ đẹp cho các bạn nhỏ trong cả nước nhân dịp Ngày Quốc tế Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.